Nhằm khuyến khích các trường đại học cao đẳng Việt Nam và Hoa Kỳ đẩy mạnh hơn nữa hoạt động trao đổi sinh viên giữa hai nước.
Cũng như chia sẻ kinh nghiệm trong việc thu hút sinh viên nước ngoài đến học tập tại Việt Nam.
Hội thảo trao đổi sinh viên Hoa Kỳ với các trường đại học cao đẳng Việt Nam do Đại sứ quán Mỹ tại Việt Nam tổ chức.
Đã thu hút hơn 150 đại diện đến từ các đơn vị tổ chức giáo dục trong và ngoài nước tham dự.
Tại hội thảo, đại diện các trường đại học Việt Nam, Hoa Kỳ cùng các chuyên gia trong lĩnh vực giáo dục quốc tế.
Đã chia sẻ cơ hội, kinh nghiệm xây dựng, triển khai chương trình trao đổi cũng như các thách thức gặp phải trong quá trình này.
Đây cũng là cơ hội tốt để các cơ sở giáo dục đại học Việt Nam quảng bá các chương trình trao đổi sinh viên của mình tới các trường đối tác Hoa Kỳ.
Nếu mà tổ chức được những cái đoàn như vậy thì hiện nay ở thành phố Hồ Chí Minh chẳng hạn.
Thì tôi thấy là như chúng tôi là chúng tôi phải tự lo hoàn toàn, không có cái hỗ trợ nào từ phía chính phủ hết.
Trong khi đó hỏi các em thì các em nói là chính phủ có hỗ trợ một phần lớn luôn á.
Và như vậy là một năm là các em được đi một lần, tức là lựa những em sinh viên nào xuất sắc nhất trong trường.
Và đi một loạt các nước luôn trong khu vực là để giới thiệu cái văn hóa của đất nước đó.
Thì tôi thấy cái đó là rất là hay á, nhưng mà hiện nay là Việt Nam mình chưa có cái chính sách nào vậy hết ạ.
Thành ra là trường tự thân vận động không à.
Thì đó cũng là cái điều mà tôi băn khoăn.
Trong những năm gần đây, nhiều trường đại học Việt Nam đã chú trọng hơn tới việc xây dựng và phát triển các chương trình hợp tác quốc tế.
Trong đó có các chương trình trao đổi sinh viên.
Tuy nhiên, theo Open Door của Viện Giáo dục Quốc tế Hoa Kỳ, hiện có 18.722 sinh viên Việt Nam đang học tập tại Hoa Kỳ.
Trong khi chỉ có khoảng 1.000 sinh viên Hoa Kỳ đang học tập tại Việt Nam.
Do đó, hội thảo là dịp để các tổ chức giáo dục Hoa Kỳ và Việt Nam có thể kết nối.
Trao đổi về những thành công của các chương trình đã diễn.
Và tìm hiểu cơ hội trao đổi sinh viên Hoa Kỳ đến Việt Nam.
Năm 2014, Chính phủ Hoa Kỳ và Viện Giáo dục Quốc tế IIE đưa ra sáng kiến Generation Europe.
Nhằm tăng gấp đôi số lượng sinh viên Mỹ ra nước ngoài cho tới năm hai nghìn hai mươi.
Tôi hy vọng những trường đại học cao đẳng ở Việt Nam sẽ quan tâm nhiều hơn và đăng ký để trở thành thành viên của sáng kiến này.
Trao đổi sinh viên là một phương pháp giảng dạy tiên tiến.
Tôi tin rằng.
Qua những chia sẻ, trò chuyện với các trường tại Việt Nam và các quốc gia khác.
Chúng tôi có thể chứng minh tính hiệu quả của hoạt động này trong việc giảng dạy và nhân rộng các hoạt động như thế này.
Với những gì đã được trải nghiệm qua trao đổi học tập, giúp sinh viên của ta cũng như các nước bạn có thể tự tin hướng tầm nhìn xa hơn sau khi tốt nghiệp.
Điều này cũng giúp cho thị trường lao động phong phú và có tính cạnh tranh hơn, đồng thời buộc các trường đại học phải nghĩ đến chất lượng đào tạo.
Để đảm bảo hợp tác lâu dài, cần có nguồn ngân sách để chi phí cho hoạt động giao lưu này.
Chúng ta không thể mãi ỉ lại vào sự hỗ trợ của các nước mà cần có nguồn kinh phí rõ ràng cho chương trình này.